Lực lượng chức năng phá đường dây buôn bán hơn 2,4 tấn pháo từ Quảng Trị về Nghệ An tiêu thụ.
Quy trình đón khách quốc tế đảm bảo an toàn diễn ra tại Quảng Nam.
Thị trường lịch Tết năm 2022 có nhiều biến động do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ sáu ngày 19 tháng 11.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Thưa quý vị, đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá.
Lực lượng chức năng thu giữ 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Trong đó có 11 đối tượng liên quan bị bắt giữ.
Trước đó, vào đầu tháng 10 năm 2021, qua công tác nắm tình hình trên địa bàn.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã phát hiện một nhóm đối tượng.
Có hoạt động mua số lượng pháo nổ lớn từ Quảng Trị.
Rồi mang ra địa bàn huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh để bán kiếm lời.
Chúng tôi tổ chức quản lý, nắm địa bàn và mở rộng nắm địa bàn ở ngoại.
Ngoài huyện và ngoài tỉnh.
Thậm chí là chúng tôi mở rộng nắm tình hình ở các cái cửa khẩu.
Và nắm các đối tượng ở ngoài địa bàn mà có các biểu hiện.
Đến địa bàn để móc nối với các đối tượng.
Trên địa bàn để mà buôn bán hàng cấm.
Trong chuyên án này thì qua công tác nắm địa bàn.
Chúng tôi phát hiện một nhóm đối tượng thường xuyên.
Đi vào các địa bàn ở các tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Đặc biệt là các đối tượng lên các vùng biên.
Và có cái biểu hiện là mua bán pháo.
Để đưa về địa bàn để mà bán cho các đối tượng.
Ngày 14 tháng 11 năm 2021, ban chuyên án đã đồng loạt.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ của các đối tượng.
Hơn 1,5 tấn pháo nổ các loại.
Chúng tôi phải tập trung rất là nhiều lực lượng, phương tiện để.
Đi đến các địa bàn, những địa bàn xác minh, nắm địa bàn.
Và xác minh các đối tượng nghi vấn.
Vì vậy nên là cái lực lượng, rồi phương tiện, rồi kinh phí.
Để mà đấu tranh rất là đầu tư rất là nhiều.
Và cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng này.
Thì nó lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Và lợi dụng cái công đường.
Nó không đi vào những thời điểm bình thường.
Mà nó đi chọn vào những thời điểm là đêm khuya hoặc là mờ sáng.
Và thậm chí là nó đi ở những cái cung đường.
Có những đoạn là nó đi tránh vào cái khu vực trung tâm.
Để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra mở rộng, ngày 16 tháng 11.
Công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an tp Vinh.
Và công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bắt giữ thêm 4 đối tượng, thu giữ 61 bao tải pháo.
Với tổng trọng lượng khoảng 900 kg.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tôi tình cờ đi xe khách vào Quảng Trị.
Quen người cửa khẩu Lao Bảo.
Hỏi mua pháo thì họ hỏi cần mấy.
Cần 200 triệu để mua để họ chở ra ngoài Nghệ An.
Họ hẹn ra đường nắm lấy hàng.
Tôi mới đặt ra lấy.
Sau đó thì chuyển về xóm 17, xóm 11 của Phúc.
Đạt đến Phúc ra chở hàng về.
Về kho của Phúc để cất giấu.
Tổng số pháo lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ của các đối tượng trên.
Lên tới hơn 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng phát hiện một phương tiện thủy ghe gỗ.
Vận chuyển số lượng lớn hóa chất và bột đá có xuất xứ nước ngoài.
Và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 2,6 tỷ đồng.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 18 tháng 11 năm 2021.
Lực lượng chức năng phát hiện ghe gỗ đang neo đậu có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện có chứa 1.280 bao.
Trọng lượng 32 tấn hóa chất xuất xứ nước ngoài.
Bao, trọng lượng 30 tấn bột đá không rõ nguồn gốc.
Và 21 phi nhựa chứa 4.620 lít hóa chất xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là ông Nguyễn Văn Pha.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp.
Cùng với công an huyện Crong Bông tiếp tục mở rộng điều tra vụ vận chuyển.
Tàng trữ lâm sản trái phép tại buôn Cư Ram, xã Cư Ram, huyện Crong Bông.
Trước đó tại thôn 3 xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường phát hiện tài xế Hoàng Trọng Vương.
Chở theo Lê Quỳnh đang vận chuyển 8 hộp gỗ các loại với khối lượng 0,74 m khối.
Tại thời điểm kiểm tra, Vương và Quỳnh đã cung cấp một bộ hồ sơ.
Để chứng minh nguồn gốc lâm sản. Tuy nhiên, qua đối chiếu hồ sơ.
Tổ công tác phát hiện có sự sai lệch về kích thước giữa bảng kê lâm sản.
Mà các đối tượng đã mua so với bảng kê lâm sản do các đối tượng tự lập.
Để vận chuyển gỗ khi đi trên đường. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng.
Đã tiến hành kiểm tra xưởng gỗ của Lâm Hùng tại buôn Cư Đram, xã Cư Đram, huyện Crong Bông.
Tại đây, phát hiện bên trong xưởng có 316 thanh, tấm, hộp gỗ xẻ các loại.
Có khối lượng quy tròn 14,21 m khối và 63 sản phẩm từ gỗ.
Kiểm tra khu vực xung quanh xưởng gỗ, phát hiện thêm 4 địa điểm tập kết gỗ.
Với hơn 20,9 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc. Tại thời điểm kiểm tra, ông Lâm Hùng.
Không hợp tác làm việc, không cung cấp hồ sơ thủ tục pháp lý của xưởng gỗ.
Cũng như nguồn gốc lâm sản đối với số gỗ tại xưởng và các bãi tập kết xung quanh xưởng. Chuyển sang một số.
Tin tức khác, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành phương án và quy chế phối hợp triển khai thí điểm.
Đón và phục vụ khách du lịch quốc tế đến Đà Nẵng nhằm thực hiện hiệu quả.
Các chỉ đạo của chính phủ và hướng dẫn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về việc thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Lộ trình thí điểm đón khách quốc tế tại Đà Nẵng được triển khai thành ba giai đoạn.
Trong giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021, thành phố thí điểm đón khách quốc tế.
Theo các chương trình du lịch trọn gói thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Và thương mại quốc tế tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn.
Tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2, từ tháng 1 năm 2022, Đà Nẵng sẽ mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Kết nối các điểm đến thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp các điểm đến tại năm địa phương.
Ở giai đoạn 1, giai đoạn 3, thành phố sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Thưa quý vị, trong ngày 17 và 18 tháng 11 vừa qua, Quảng Nam đã đón hai đoàn khách quốc tế.
Theo chương trình hộ chiếu vaccine. Đây là những đoàn khách quốc tế đầu tiên đặt chân đến Việt Nam.
Sau gần 2 năm tạm ngừng các chuyến bay thương mại quốc tế do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Quy trình đón khách đảm bảo an toàn sẽ diễn ra như thế nào?
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hai đoàn khách gần 200 người khởi hành từ Hàn Quốc sau khi đáp xuống sân bay Đà Nẵng.
Đã được đơn vị lữ hành đón về lưu trú tại khu nghỉ dưỡng phức hợp Hội Anna, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tại đây, toàn bộ một khách sạn 5 sao phục vụ riêng cho đoàn khách.
Trong chương trình 7 ngày, du khách có thể lựa chọn tắm biển hoặc chơi gôn.
Trong khuôn viên khu nghỉ.
Bên cạnh việc có thể tham gia vào các tour với lịch trình định sẵn.
Là tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn và phố cổ Hội An.
Khách đã có kết quả xét nghiệm PCR trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành rồi.
Trong quá trình ở tại khách sạn, 2 đến 3 ngày khách sẽ được test nhanh một lần.
Và ngày cuối cùng khách sẽ xét nghiệm PCR trước khi rời đi.
Cùng với Hội Anna, có thêm hai cơ sở lưu trú được tỉnh Quảng Nam phê duyệt.
Để đón khách quốc tế trong thời gian tới.
Trước đó, tỉnh đã ban hành quy chế tổ chức thí điểm đón khách quốc tế.
Du khách đến đây với điều kiện phải tiêm đủ liều vaccine ngừa Covid 19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ, có bảo hiểm chi trả điều trị Covid 19.
Tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Về phía các cơ sở lưu trú đã được cơ quan chức năng kiểm tra kỹ lưỡng.
Đảm bảo các điều kiện phục vụ khách an toàn. Toàn bộ nhân viên đã được tiêm một mũi vaccine.
Nhân viên phục vụ trực tiếp tiêm đủ hai mũi.
Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch cũng đã tạo điều kiện thuận lợi hết sức.
Để tỉnh Quảng Nam được tham gia thí điểm đón khách du lịch quốc tế lần này.
Và chúng tôi cam kết là sẽ tạo điều kiện thuận lợi tối đa, phục vụ tốt nhất.
Cho các du khách quốc tế, bạn bè du khách gần xa đến tỉnh Quảng Nam.
Kể cả những trường hợp có phương án.
Xử lý thật là linh hoạt khi có cái tình hình dịch bệnh đó.
Nếu trong đoàn đi có cái ca F0 thì chúng tôi cũng có cái phương án xử lý cho thật phù hợp.
Buổi lễ chào đón những vị khách quốc tế đầu tiên đã được khu nghỉ dưỡng Hội Anna tổ chức.
Trong sáng nay, với sự tham dự của chính quyền tỉnh Quảng Nam và các đơn vị lữ.

Chúng tôi rất vui vì những cố gắng của Việt Nam.
Để các bạn có thể tổ chức đón khách.

Thủ tục thuận lợi.
Khi đến đây, tôi cảm thấy yên tâm và hài lòng.
Sự lựa chọn của du khách đối với Việt Nam.
Sự an tâm thoải mái khi họ tới đây.
Trong thời điểm này, có lẽ với ngành du lịch chưa bao giờ có ý nghĩa đến vậy.
Bởi đó là kết quả từ những nỗ lực rất lớn của chính quyền và.
Doanh nghiệp trong việc thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Từng bước phục hồi du lịch.
Bộ Tài chính vừa có tờ trình trình chính phủ về việc ban hành nghị định.
Gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước.
Theo dự thảo nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước, Bộ Tài chính trình phương án đề xuất gia hạn thuế tiêu thụ đặc biệt.
Từ kỳ tính thuế tháng 10 đến kỳ tính thuế tháng 11, tổng số thuế sẽ gia hạn là 2 tháng.
Như vậy, so với dự thảo gửi các bộ ngành khác góp ý kiến vào ngày 13 tháng 10.
Thời gian gia hạn được Bộ Tài chính đề nghị là tháng 9, tháng 10 và tháng 11 năm 2021.
Thì lần trình mới này thời gian đã rút xuống chỉ còn 2 tháng.
Chi tiết về thời gian gia hạn, theo dự thảo nghị định, thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 10 năm 2021.
Chậm nhất là ngày 20.
Thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 11 năm 2021.
Chậm nhất là ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Mặc dù chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Dương lịch 2024.
Nhưng thị trường lịch vẫn khá chầm lắng, sức tiêu thụ vẫn đang rất chậm.
Dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất cũng như sức mua của thị trường lịch năm nay.
Phản ánh sau đây của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Phố Nguyễn Xí, Hà Nội.
Từ lâu, nơi đây được mệnh danh là phố kinh doanh các loại lịch Tết.
Thế nhưng, dạo qua thị trường có thể thấy lịch Tết năm nay đang có nhiều ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19 khiến sức mua trầm lắng.
Mình đi rất nhiều cửa hàng rồi và mình đang tham khảo và chưa có định mua.
Do dịch bệnh nên là mình cũng thắt chặt chi tiêu cho bản thân ạ.
Lý giải nguyên nhân khiến thị trường lịch chầm lắng.
Các đại lý kinh doanh đều có chung ý kiến.
Dịch Covid-19 khiến nền kinh tế vẫn chưa phục hồi.
Người dân và doanh nghiệp đang có tâm lý hạn chế mua sắm.
Lịch thì bây giờ vẫn chưa bán chạy, chỉ bán túc tắc thôi.
Còn khoảng sang tháng 12 thì mới bán được.
Nói chung là cũng như mọi năm thôi.
Những mẫu mã cũng như mọi năm nhưng năm nay họ sản xuất ít.
Sản xuất ít cũng sợ dịch.
Nguồn cung nguyên liệu sản xuất lịch, đặc biệt là mặt hàng giấy in, tăng giá 10 mười năm so với năm trước.
Mặc dù giá nguyên liệu sản xuất tăng nhưng giá bán lịch vẫn giữ nguyên như năm trước.
Hiện các loại block đại giá từ 70 đến 95 đồng.
Cao nhất là block siêu cực đại đặc biệt từ 600.000 đến 750.000 đồng một block.
Với mẫu lịch treo tường loại một tờ, giá từ 13 đến 27 đồng.
Lịch để bàn từ 26.000 đến 30.
mươi bảy đồng một sản phẩm. Với.
Các loại lịch của ngành công an thì hiện nay trong khó khăn chung, nhiều biến động thì sản phẩm này vẫn có chỗ đứng nhất định trên thị trường. Năm nay có một cái điều nó khác cơ bản với những công tác.
Chuẩn bị mẫu lịch của những năm trước thì năm nay là từ đầu năm là đã vì cái đại dịch.
Ngày gần Tết mới bắt đầu đi mua, bởi đây là thời điểm hầu hết người dân cũng cần có một tờ lịch đẹp để vừa nắm bắt được thời gian, cũng vừa để trang trí.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Công Thương tổ chức hội nghị phổ biến thông tin về phòng vệ thương mại cho các cơ quan báo chí theo hình thức trực tuyến tại hai điểm cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe các chuyên gia của Bộ Công Thương chia sẻ những thông tin quan trọng về phòng vệ thương mại, tổng quan về các hiệp định thương mại tự do và tác động với kinh tế Việt Nam, hoạt động của Cục Phòng vệ Thương mại trong công tác hướng dẫn doanh nghiệp ứng phó và sử dụng công cụ phòng vệ thương mại để bảo vệ lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp, thực tiễn ứng phó và sử dụng công cụ phòng vệ thương mại từ góc độ doanh nghiệp và lưu ý với các cơ quan báo chí trong truyền thông về các vụ việc phòng vệ thương mại.
Gần đây, dịch Covid-19 gây ra suy thoái trầm trọng và khủng hoảng kinh tế toàn cầu đã làm đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa. Các vụ việc điều tra phòng vệ thương mại đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam lại có xu hướng gia tăng. Việc tổ chức hội nghị sẽ giúp các nhà báo tìm hiểu và cung cấp thông tin, sự hiểu biết về phòng vệ thương mại cho các doanh nghiệp một cách chính xác, kịp thời.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.